Ngày 1 tháng 6, Công an tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thành Nam, sinh năm một nghìn chín.
Ở khu 5 xã Trung Giáp, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ là nghi can gây ra vụ cướp ngân hàng xảy ra ngày 31 tháng 5.
Tại điểm giao dịch Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Thành Nam đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Do hay chơi lô đề cờ bạc nên Nam đã dính vào nợ nần.
Để có tiền trả nợ nên Nam đã nghĩ đến việc đi cướp ngân hàng.
Để chuẩn bị cho việc cướp ngân hàng, Nam đã lên kế hoạch một cách rất tỉ mỉ.
Nhưng đối tượng đã bị bắt giữ sau 36 giờ vụ cướp xảy ra.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Phú Thọ đang điều tra mở rộng vụ án.